Để công tác phòng chống thiên tai đạt hiệu quả thì không thể không nhắc tới vai trò dự báo của ngành khí tượng thủy văn.
Trong những năm vừa qua, ngành khí tượng thủy văn đã không ngừng đổi mới công nghệ, trang thiết bị và nguồn nhân lực.
Nhằm nâng cao khả năng dự báo, gia tăng hiệu quả phòng chống thiên tai tại các địa phương trên cả nước.
Trạm khí tượng Việt Trì là một trong 8 trạm khí tượng thủy văn của Đài khí tượng thủy văn khu vực Việt Bắc.
Trạm có nhiệm vụ cung cấp kịp thời thông tin, phục vụ công tác dự báo của địa phương cũng như khu vực.
Nhằm tăng cường năng lực đo đạc, trạm đã được đầu tư thiết bị quan trắc lượng mưa và nhiệt độ tự động.
Cái bản tin về nội dung chúng tôi đã đưa lên chi tiết hóa hơn đối với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Để phục vụ phòng chống thiên tai cũng như là những cái bản tin dự báo các điểm.
Để phục vụ những ngày lễ lớn cũng như là những công tác đối với Đảng và Nhà nước.
Về cái mặt chất lượng thì hiện nay cũng đưa lên về thời gian dự báo tương đối gần sát hơn với thực tế.
Và dự báo dài hơn so với trước kia.
Đến nay Việt Nam đã nâng khả năng dự báo bão lên 5 ngày, với áp thấp nhiệt đới là 3 ngày.
Và vẫn có thể xác định khá chính xác thời gian, vị trí bão có thể đổ bộ và hướng đi của bão.
Điều này giúp công tác di rời con người và tài sản kịp thời, đúng thời điểm hơn khi bão đổ bộ.
Cũng như tránh lãng phí nếu bão không vào vị trí đó.
Vấn đề nâng cao chất lượng nguồn nhân lực ngành khí tượng thủy văn để theo kịp hiện đại hóa của ngành cũng đã được quan tâm.
Tổng cục Khí tượng Thủy văn chúng tôi đã ký một cái biên bản ghi nhớ giữa Tổng cục Khí tượng Thủy văn.
Với Đại học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Hà Nội, đặc biệt là cái khoa khí tượng thủy văn và hải dương học.
Đấy sẽ đào tạo cho chúng tôi một cái nguồn nhân lực có chất lượng đảm bảo để sau này có thể tiếp nhận được.
Những cái hệ thống tính toán hiệu năng cao, hệ thống xử lý thông tin nhanh và đặc biệt là có thể sử dụng.
Các cái mô hình dự báo ở cái mức độ tiên tiến.
Và chúng tôi cũng mong muốn là cái trung tâm dự báo khí tượng văn quốc gia và đặc biệt cái tổng cục này.
Nó sẽ là như là cái bệnh viện trung ương về chẩn đoán bệnh cho ông trời, bắt bệnh cho ông trời.
Và từ cái việc mình mà chẩn đoán đúng, bắt bệnh đúng các cái hiện tượng thì từ đấy mới đưa ra cảnh báo dự báo được.
Từ sự thay đổi về nhận thức và có các hành động ứng phó với biến đổi khí hậu và thiên tai.
Của các cấp lãnh đạo thì trong tương lai không xa.
Ngành khí tượng thủy văn sẽ phát huy được vai trò của ngành dự báo.
Đi trước một bước, phục vụ kịp thời phát triển đất nước bền vững.